Việc bộ đội xuất ngũ được học nghề miễn phí có ý nghĩa chính trị xã hội to lớn.
Thể hiện sự tri ân của Đảng, Nhà nước và Chính phủ dành cho những người đã hoàn thành nghĩa vụ quân sự đối với Tổ quốc.
Điều này còn có ý nghĩa quan trọng trong đào tạo nghề, giải quyết việc làm cho đối tượng thanh niên sau khi xuất ngũ trở về quê hương.
Đề án đào tạo này đã và đang được tổ chức thực hiện tại trường Cao đẳng nghề số 1 Bộ Quốc phòng.
Thanh niên sau khi xuất ngũ học nghề ra trường đều có việc làm.
Sau đây là ghi nhận của chúng tôi.
Em Nguyễn Công Đạt, học viên lớp sơ cấp 9 tháng, khoa kỹ thuật điện lạnh và điều hòa không khí của trường cao đẳng nghề số 1 Bộ Quốc phòng, tỉnh Thái Nguyên.
Đây cũng là lớp sơ cấp dành cho quân nhân sau xuất ngũ, được nhà trường chú trọng đào tạo trong nhiều năm nay.
Bản thân em và các bạn trong lớp đều là bộ đội xuất ngũ trải qua quá trình học tập và rèn luyện.
Trong quân đội, bọn em nhận thức được tầm quan trọng của việc sau này ra quân là phải có nghề nghiệp ổn định.
Vì thế bọn em quyết định là.
Đăng ký học nghề.
Bộ đội xuất ngũ học nghề miễn phí, hệ cao đẳng nghề, trung cấp nghề và sơ cấp nghề tại các trường dạy nghề trong và ngoài quân đội.
Việc triển khai đào tạo nghề nhằm góp phần giải quyết việc làm có hiệu quả sau khi ra trường, dành cho bộ đội xuất ngũ trở về địa phương, làm kinh tế giúp cho bản thân và gia đình.
Tại trường cao đẳng nghề số 1 Bộ Quốc phòng, lớp sơ cấp 9 tháng của bộ đội sau xuất ngũ, chủ yếu học về ngành điện lạnh và điều hòa không khí.
Đây là ngành có nhu cầu công việc và khả năng giải quyết việc làm cao.
Hiện tại thời điểm này 100% các em mà ra trường thì đều có công ăn việc làm.
Các doanh nghiệp thì đối với hợp tác thì hiện nay đối với lại nhà trường về ngành điện thì giao cho trung tâm tuyển sinh và cung ứng việc làm liên hệ.
Thì hiện nay khoảng 20 doanh nghiệp đã ký hợp đồng và chịu trách nhiệm cũng như là lấy hết toàn bộ học sinh của khoa khi ra.
Kết hợp với nhà trường là ba mảng.
Một là cùng với lại.
Nhà trường đi tuyển sinh tại doanh trại quân đội và đến các trường của nhà trường.
Cái thứ hai nữa là cũng muốn là đào tạo ngắn hạn tiếng Nhật.
Cái thứ ba mà quan trọng nhất nữa đó là chúng tôi sẽ là áp dụng cái nghị định 61 và nghị định 74 của chính phủ hiện nay.
Hỗ trợ cho những lao động và những quân nhân ra quân đó, bởi vì người ta có hoàn cảnh khó khăn thì được hỗ trợ rất là nhiều.
Định hướng, dạy nghề, tạo việc làm cho bộ đội xuất ngũ là một trong những chính sách ưu tiên của Đảng, Nhà nước và quân đội.
Nhằm tạo ra một lực lượng lao động ưu tú cho đất nước.
Đồng thời góp phần xây dựng nền tảng chính sách hậu phương quân đội.
Tuy nhiên, để học viên sớm có công việc ổn định, cần có những giải pháp đồng bộ trong đào tạo nghề.
Sự vào cuộc của các ban ngành, đoàn thể địa phương liên kết phối hợp với các doanh nghiệp để sắp xếp bố trí việc làm.